Khu vực các tỉnh như Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang cũng như là khu vực Lạng Sơn.
Vẫn đang chìm trong cái rét nhẹ đầu mùa với mức nhiệt đang chỉ khoảng từ 18 cho đến 20 độ.
Nhưng tình trạng này sẽ không kéo dài lâu, Bắc Bộ sẽ có nắng và nhiệt độ sẽ tăng theo giờ.
Đến 10 giờ sáng, nền nhiệt ở các tỉnh miền Bắc sẽ tăng lên mức là 29 ba mươi độ.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở hầu khắp Bắc Bộ sẽ tăng lên là từ 33 cho đến 34 độ.
Riêng đối với khu vực các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên và Sơn La, mức nhiệt trong ngày hôm nay có thấp hơn.
duy trì trong khoảng từ ba mươi một ba mươi hai độ
Dự báo tình trạng nắng hanh ở miền Bắc sẽ còn kéo dài liên tục từ nay đến khoảng ngày hai tháng mười.
Sau ngày ba tháng 10, khi có tác động của hội tụ gió từ khu vực Thượng Lào di chuyển sang.
Lúc đó Bắc Bộ sẽ có mưa rông trở lại và tình trạng nắng hanh sẽ chấm dứt.
Ngày nghỉ cuối tuần ở các tỉnh miền Trung cũng tương đối dễ chịu, những cơn mưa không còn.
Lúc này bao trùm cả miền Trung là.
Không khí mát mẻ. Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh trời còn hơi se se lạnh.
Vì nhiệt độ lúc này đang chỉ khoảng từ 22 cho đến 23 độ.
Trong ngày hôm nay, thời tiết miền Trung sẽ có sự phân hóa.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời ít mây nên nhiệt độ tăng nhanh.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực này sẽ là từ 33 cho đến 34 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời có nắng nhưng chỉ là nắng gián đoạn.
Vì thế nền nhiệt ở mức dễ chịu hơn.
Giao động trong khoảng là từ 32 đến 33 độ.
Ở các tỉnh miền Nam, mưa cũng đang có xu hướng giảm dần.
Trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên trời nắng gián đoạn, mưa rào và rông chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên là từ 29 cho đến 31 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh Nam Bộ hiện giờ trời đang có nắng và kéo dài đến khoảng 15 giờ chiều.
Sau mười năm giờ chiều, mây đối lưu phát triển gây mưa rông rải rác trở lại.
Mưa rông kết hợp với chiều cường dâng cao có thể gây ra.
Tình trạng ngập úng, nhất là ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Còn về nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Nam Bộ sẽ chỉ giao động trong khoảng là từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, trong chiều và tối nay, mưa rào và rông tiếp tục xuất hiện khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Bao gồm các đảo Thổ Chu, Phú Quốc.
Trong khi đó ở khu vực biển phía đông, ở Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm các huyện đảo Hoàng Sa cũng như huyện đảo Trường Sa đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Gió bắc đến đông bắc với cường độ cấp 4, cấp 5, mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.